Người dân cần phải nâng cao ý thức sử dụng mũ bảo hiểm bảo đảm chất lượng để bảo vệ chính mình.
Việc tuyên truyền, giáo dục để toàn dân hiểu và biết cách nhận biết các loại mũ bảo hiểm là một biện pháp quan trọng nhằm tránh tình trạng mua và sử dụng mũ không bảo đảm chất lượng.